Thưa quý vị, đến thời điểm này, nạn nhân cuối cùng trong vụ chìm cano ở biển Cửa Đại, tỉnh Quảng Nam.
Xảy ra vào ngày 26 tháng 2 vừa qua đã được lực lượng chức năng tìm thấy.
Thủ tướng Chính phủ cũng đã yêu cầu Bộ Công an chỉ đạo Công an tỉnh Quảng Nam điều tra nguyên nhân vụ chìm cano.
Làm 17 người chết, xem xét trách nhiệm của chủ doanh nghiệp gây ra vụ tai nạn.
Dõi theo quá trình tìm kiếm các nạn nhân thì cư dân mạng cũng mong muốn là các cơ quan chức năng.
Sẽ sớm làm sáng tỏ vụ việc, kiểm tra, xử lý nghiêm các vi phạm nếu có liên quan đến hoạt động chở khách tham quan du lịch.
Kể cả là xử lý trách nhiệm của chủ phương tiện doanh nghiệp vận tải và doanh nghiệp du lịch.
Không để xảy ra các sự việc tương tự và cần phải có những biện pháp mạnh để siết chặt an toàn giao thông đường thủy.
Cùng theo dõi những chia sẻ của cư dân mạng về vấn đề này ngay sau đây.
Trong số 17 nạn nhân của vụ chìm cano tại biển Cửa Đại có cả phụ nữ và trẻ em, có gia đình, có đến 8 người đã tử vong.
Thực sự đau lòng.
Chia sẻ thông tin về vụ việc, cư dân mạng cũng cho rằng việc Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Công an vào cuộc điều tra nguyên nhân.
Và xử lý nghiêm các cá nhân đơn vị có liên quan là rất cần thiết.
Nhiều ý kiến cũng cho rằng hoạt động chở khách tham quan du lịch trên các tuyến thủy nội địa cần phải được kiểm tra một cách toàn diện.
Nhằm kịp thời phát hiện và chấn chỉnh ngay các vi phạm thiếu sót của người điều khiển phương tiện cũng như doanh nghiệp vận tải.
tôi làm thuyền trường từ năm một nghìn chín trăm chín mươi năm
Với kinh nghiệm đi sông và biển của mình, tôi khẳng định loại cano này chỉ an toàn khi chạy trên sông.
Còn đi biển là không thích hợp, nhất là trong thời tiết sóng to gió lớn.
Đoàn khách gồm 35 người cách bờ vài km mà tử vong hết 1/2, yêu cầu phải tìm ra bằng được những người chịu trách nhiệm trong vụ lật cano này.
Căn cứ nào cho phép cải hoán cano từ SI sang SB với số ghế chật kín sàn mà không hề có lối thoát ra ngoài khi có sự cố?
Căn cứ tiêu chuẩn quy định nào để đăng kiểm và cấp.
Đừng xem vụ này như một tai nạn do sóng biển mang đến, khi đó sẽ còn những vụ khác thậm chí thảm khốc hơn.
Tôi có theo dõi thông tin, nếu thiết kế cano ban đầu chở từ 12 đến 22 người, sau khi cải hoán chở 30 người, thời điểm xảy ra tai nạn chở 39 người, thì thật sự thấy rùng mình.
Trên mạng xã hội, nhiều cư dân mạng cũng đã để lại bình luận, chia sẻ chính những trải nghiệm của mình khi đã từng đi loại cano cải hoán này ra Cù Lao Chàm.
Tất cả đều chung một cảm giác sợ hãi, mạo hiểm và không dám đi lại lần thứ hai.
Nhiều ý kiến cũng cho rằng có lẽ đến khi những sự việc đau lòng như vừa qua xảy ra thì lỗ hổng trong công tác quản lý cấp phép khai thác phương tiện thủy trong du lịch mới được nhìn nhận một cách thực chất.
Tôi cũng đã từng đi loại này ra Cù Lao Chàm, rất sợ, cảm giác cano rất dễ lật. Nó chạy bon bon trên sóng, trong chềnh, rất mạo hiểm, phiêu lưu, không dám đi lại lần hai.
Mình có đi Cù Lao Chàm bằng cano rồi nên biết khi chiều về thường sóng rất to, các bác lái đi lại đua nhau rất ẩu, đoàn mình trên tàu mọi người đều phải sợ.
Lần đó là cano còn hở không đóng kín như vậy nên toàn bộ số người trên tàu bị ướt sạch do nước bắn từ dưới biển lên.
Cách lái tàu chạy theo tốc độ ở biển Cù Lao Chàm là không ổn, mong cơ quan chức năng kiểm tra lại.
Tôi đã từng đi du lịch bằng cano từ đất liền ra Cù Lao Chàm, tàu đi nhanh, sóng to gió lớn, những con sóng táp vào mạn cano.
Phát ra tiếng đập kinh người, giờ cảm giác tôi vẫn còn sợ.
Tôi cũng là dân đi biển, tôi dẫn vợ con đi du lịch một lần và đến tận bây giờ tôi không thể quên được cái cảm giác ấy.
Tàu du lịch là chỉ có mỗi tài công, không có hướng dẫn, không đầy đủ trang bị áo phao.
Khi sóng to mọi người sợ ướt né ngồi một bên mạn tàu, làm tàu bị mất trọng tâm càng dễ lật úp.
Nếu chúng ta không kiểm soát loại du lịch kiểu này thì còn nhiều tai nạn thương tâm xảy ra nữa.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Công an khẩn trương điều tra xác minh nguyên nhân.
Lưu ý kiểm tra vi phạm về điều kiện kinh doanh trên đường thủy nội địa, nhất là hoạt động chở khách tham quan du lịch.
Siết chặt kiểm soát và xử lý nghiêm đối với hành vi chở quá số người quy định.
Kể cả xử lý trách nhiệm của chủ phương tiện, doanh nghiệp vận tải và doanh nghiệp du lịch, không để xảy ra các sự việc tương tự.
Yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Nam và các sở giao thông vận tải địa phương.
Kiểm tra toàn diện về việc chấp hành các quy định kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải trên đường thủy nội địa.
Đặc biệt, xem xét trách nhiệm của chủ doanh nghiệp, chủ phương tiện gây ra tai nạn nêu trên.
Cư dân mạng mong muốn khi các cơ quan chức năng vào cuộc điều tra xác minh.
Thì những cá nhân, đơn vị có vi phạm sẽ phải bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật, đảm bảo đủ sức răn đe.
Chia sẻ thông tin vụ việc, cộng đồng mạng cũng cho rằng để đảm bảo an toàn cho chính bản thân mình.
Du khách khi tham quan du lịch.
Đặc biệt với những loại hình tiềm ẩn nhiều rủi ro.
Cần có sự cân nhắc cũng như tuân thủ đầy đủ các quy định đảm bảo an toàn.
Cần phải nhìn nhận như thế nào về trách nhiệm của các doanh nghiệp vận tải?
Doanh nghiệp du lịch trong đảm bảo an toàn cho du khách.
Đâu là lỗ hổng, những bất cập trong quản lý cấp phép phương tiện thủy hoạt động hiện nay?
Đây là những vấn đề đang được dư luận rất quan tâm.
Suy nghĩ của bạn như thế nào?
Hãy chia sẻ với chúng tôi trên fanpage của truyền hình Công an.